Nước ta hay không ạ? Vâng, thưa chị Thu Trang và quý vị khán giả, theo nhận định của các chuyên gia khí tượng thủy văn thì xác suất của cơn bão này đi vào đất liền của nước ta là rất thấp.
Tuy nhiên, thời điểm dự báo bão sẽ đi vào Biển Đông là vào đầu tuần sau, với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8 và khá nguy hiểm cho các hoạt động tàu thuyền có công suất nhỏ.
Cho nên bà con ngư dân cần theo dõi và cập nhật những thông tin về cơn bão này.
Vâng, và còn tại miền Bắc thì tiết trời nắng ấm thì sẽ kéo dài trong cả ngày hôm nay và cho tới cả tuần kế tiếp ạ.
Thời tiết nắng giáo như vậy thì sẽ thuận lợi cho việc lấy nước đợt 3 của bà con để phục vụ cho việc gieo cấy lúa đông xuân.
Và bà con cần lấy nước vào các diện tích còn thiếu và tích trữ nước tối đa trong kênh mương hay là đầm ao.
Ở thời tiết nắng giáo tại thủ đô Hà Nội cũng như toàn miền Bắc thì có nhiệt độ là từ 24 cho tới 27 độ C.
Còn nắng nóng cũng sẽ xuất hiện nhiều ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ dao động trong khoảng từ 30 cho tới 34 độ C.
Nóng nhất là tại Biên Hòa, Tây Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Chính vì vậy quý vị cần lưu ý khi mà đi ra ngoài đường thì chúng ta cần bôi kem và mặc áo chống nắng để bảo vệ sức khỏe của mình.
Vâng, đó là những gợi ý rất hữu ích cho ngày Chủ nhật cuối tuần.
Và những thông tin chi tiết hơn về tình hình thời tiết thì chúng tôi sẽ cập nhật trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những tin tức nổi bật đáng chú ý lúc 6 giờ sáng.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Tấn Phát trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 2, Phát cùng bạn ngồi nhậu tại vỉa hè ở ấp Long Hiệu, xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch.
Thì Phan Ngọc Đoan đến mua hoa và xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Đoan đã chạy đến bàn nhậu của Phát, đá hất bàn nhậu, dùng tay tát vào mặt Phát.
Bực tức, Phát lấy cây búa bằng kim loại đánh trúng đầu làm Đoan bị chấn thương sọ não.
Sau khi gây án, Phát đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Một ổ đánh bạc lớn với gần 10 đối tượng tham gia vừa bị công an huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi triệt phá.
Công an huyện Tư Nghĩa phối hợp với công an xã Nghĩa Lâm bắt quả tang tại nhà ông Nguyễn Thanh Hoài.
Ở thôn 3 xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, có 10 đối tượng tham gia đánh bài cào tố ăn thua bằng tiền.
Thu giữ trên chiếu bạc và trên người các đối tượng gần 35 triệu đồng.
Tạm giữ 8 xe mô tô. Đây là điểm đánh bạc hoạt động từ Tết đến nay.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Bộ Công an vừa tăng cường 550 cán bộ chiến sĩ thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cho Công an tỉnh Hải Dương.
Để hỗ trợ thực hiện các nhiệm vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Các đồng chí được tăng đã nhanh chóng tiếp cận địa bàn, bắt nhịp công việc.
Xử lý tốt mọi nhiệm vụ tình huống.

Đến thăm và động viên lực lượng đang thực hiện nhiệm vụ tại các chốt trên địa bàn tỉnh.
Đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Phạm Xuân Thăng ghi nhận, đánh giá cao sự cố gắng của các lực lượng.
Nhất là lực lượng công an trong cuộc chiến chống dịch covid mười chín.
Đồng thời cảm ơn sự hỗ trợ, tăng cường lực lượng phương tiện kịp thời, hiệu quả.
Của Bộ Công an đối với Hải Dương trong thời gian qua.
Đồng thời yêu cầu lực lượng công an tỉnh và lực lượng tăng cường cần chung sức đồng lòng.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt, tinh thần trách nhiệm để nâng cao hiệu quả hoạt động các chốt.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, các chốt cần phối hợp hiệp đồng chặt chẽ với các.
Ngành chức năng để thực hiện tốt việc kiểm soát phòng chống lây lan dịch bệnh.
Đồng thời tạo thuận lợi cho việc lưu thông hàng hóa.
Thưa quý vị, người dân cả nước vừa trải qua một kỳ nghỉ Tết rất đặc biệt.
Vừa vui Tết vừa phải chống dịch Covid-19 và trong bối cảnh đặc biệt đó thì lực lượng công an.
Các đơn vị địa phương đã nỗ lực hết mình để đem đến cho người dân có một cái Tết trọn vẹn.
Tại các chốt phòng chống dịch bệnh covid mười chín của tỉnh Yên Bái, lực lượng công an cùng với các.
Lực lượng chức năng khác vẫn kiên trì thầm lặng bám chốt thực hiện nhiệm vụ. Họ tạm gác niềm vui và.
Cuộc sống riêng để khắc phục khó khăn, quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ được giao với niềm mong mỏi giữ.
An toàn cho cộng đồng.
Những ngày Tết tại các chốt kiểm tra liên ngành phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Yên.
Bái. Các thành viên vẫn kiên trì bám chốt thực hiện nhiệm vụ. Mặc dù trong điều kiện thời tiết không.
Thuận lợi, điều kiện sinh hoạt thiếu thốn, nhưng các thành viên vẫn luôn giữ vững vị trí, đảm bảo 100.
Người dân đều được kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế trước khi di chuyển vào địa bàn tỉnh.
Thời gian 3 ngày Tết thì lực lượng chúng tôi bố trí ở chốt điểm số 6 này là 100% quân số là.
Trực 100% là để đảm bảo kiểm tra tất cả các phương tiện đi vào địa phận qua chốt kiểm dịch số 6. Là.
Là tất cả phương tiện đều qua đây kiểm tra thân nhiệt và khai báo y tế để đảm bảo cho bà con là.
Ăn Tết một xuân an toàn. Bên cạnh việc tổ chức đo thân nhiệt, hướng dẫn khai báo y tế, các cán bộ chiến.
sĩ còn chủ động tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín đến từ người dân dẫu không
Đến từng người dân. Dẫu không được đón Tết cùng với gia đình, nhưng mỗi thành viên.
Làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm dịch y tế luôn xác định bảo vệ an toàn sức khỏe cho nhân dân cũng.
Chính là mang đến một cái Tết trọn vẹn hơn cho mọi người.
Thực hiện theo cái quyết định của tỉnh Yên Bái thì là anh em đã thành lập chốt và đứng đây với nhiệm vụ là kiểm soát tất cả lưu lượng người dân từ các địa phương khác về tỉnh Yên Bái. Anh em đã dừng tất cả phương tiện và người kiểm tra và khai báo y tế để đảm bảo cho tất cả những người dân mà từ vùng dịch về, nếu mà đo thân nhiệt mà nhiệt độ cao thì sẽ có phương án là sẽ cách ly ở tuyến tỉnh luôn, và qua đó thì để đảm bảo cho tất cả người dân được có một cái Tết được an lành. Để chia sẻ với những khó khăn của lực

Sông Mekong vẫn đang thấp và nguy cơ mặn xâm nhập những tháng tiếp theo vẫn rất cao.
Trước tình trạng này, thì tỉnh Tiền Giang đã triển khai hàng loạt đập thép ngăn mặn giữ ngọt.
Tổng cộng có 8 đập thép lớn được tỉnh Tiền Giang cho đắp.
Ở các con kênh thuộc vùng ngọt hóa Gò Công và Bảo Định.
Tất cả đều được hoàn thiện vào thời điểm đầu tháng 2.
Nhờ đó đợt xâm nhập mặn trong Tết Nguyên đáng vừa rồi.
Không tác động nhiều đến sản xuất của người dân.
Dự báo xâm nhập mặn những tháng tiếp theo sẽ khó lường.
Do mực nước ở thượng nguồn sông Mekong vẫn đang xuống thấp.
Tranh thủ thời điểm nước mặn rút, các đơn vị quản lý các cống.
Để cho lấy nước ngọt tích trữ vào bên trong các tuyến kênh.
Mục tiêu là bảo vệ 128.000 hectare đất trồng lúa cây ăn quả.
Cũng như cung cấp đủ nước sinh hoạt cho khoảng 800.000 hộ dân bên trong vùng ngọt hóa.
Mùa khô năm 2019-2020, tỉnh Tiền Giang đã phải chi nhiều tỷ đồng.
Chở nước ngọt về cung cấp cho người dân.
Với những giải pháp đang triển khai.
Địa phương mong muốn tình trạng này sẽ không lặp lại trong năm nay.
Tiếp tục với thông tin thuộc lĩnh vực du lịch văn hóa.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19 trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu năm 2021.
Nên lượng du khách đến với các khu và địa điểm du lịch trong tỉnh Bạc Liêu.
Có phần tăng nhưng không đáng kể.
Thời gian này thì ngành du lịch tỉnh đang cùng với các cấp ngành khác.
Siết chặt kiểm soát dịch bệnh và song song với các kế hoạch để thu hút du khách.
Trong 13 ngày từ ngày 23.
Đến mùng 5 Tết, các điểm vui chơi giải trí, cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Đón khoảng 95 lượt khách, trong đó có hơn 8 lượt khách sử dụng dịch vụ lưu trú.
Tổng doanh thu dịch vụ du lịch của tỉnh trong dịp Tết khoảng 17,5 tỷ đồng.
Trong đó doanh thu nhà hàng, khách sạn, cơ sở kinh doanh ăn uống đạt 7,8 tỷ đồng.
Để chuẩn bị đón khách du lịch đến lưu trú và vui xuân trên địa bàn.
Ngay từ trước Tết, Sở Văn hóa Thông tin và Thể thao Du lịch tỉnh Bạc Liêu đã ban hành công văn.
Đề nghị các khu điểm du lịch, các di tích lịch sử văn hóa và các đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch trên địa bàn.
Chuẩn bị tốt các điều kiện về cơ sở vật chất, nhân lực để sẵn sàng phục vụ khách du lịch.
Về chủ động phòng chống dịch bệnh Covid-19, đảm bảo tốt nhất về sức khỏe và an toàn cho người dân du khách.
Bên cạnh đó, tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú cũng đã chủ động chỉnh trang sửa chữa cơ sở vật chất.
Kỹ thuật khang trang sạch đẹp, nâng cao chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu ngày càng đa dạng của khách du lịch.
Cặp kiển vạn niên tùng của nghệ nhân Nguyễn Phước Lộc ở ấp Khánh Hòa.
Xã Tân Khánh Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa được nhận kỷ lục cặp vạn niên tùng kiển.
Xuất xứ Nam Bộ được tạo tác theo phương pháp tứ diện nhật nguyệt, đạt giá trị kỷ lục độc bản Việt Nam.
Cặp vạn niên tùng này khoảng 150 tuổi, mỗi cây có chiều cao khoảng 7 m, đường kính tán khoảng 4 m.
Hoành gốc 1,3 m, hoành chi khoảng 40 cm. Đây là một trong số hiếm các cây vạn niên tùng có đường kính chi lớn.
Cá chi được tạo dáng uốn éo rất công phu theo phương pháp tứ diện nhật nguyệt.
Nghĩa là cá chi được tạo tán hình tròn lớn nhỏ đang xen bốn phía như mặt trời và mặt trăng.
Theo chủ nhân, cặp vạn niên tùng này có giá trị khoảng 10 tỷ đồng, được ông mua từ một người chơi kiện ở tỉnh Tiền Giang.
Ban đầu cây được sửa theo kiểu tự do, khi mua về ông Lộc tiến hành chỉnh sửa tốn nhiều công sức.
Để thổi hồn vào cây theo dáng kiển cổ Nam Bộ nên đã tạo được giá trị độc bản cho cây.
Được biết đây là kỷ lục thứ ba về cây xanh ông Lộc đang sở hữu.
Trước đó vào năm 2013, cặp me kiện của ông Lộc cũng từng xác lập kỷ lục cặp me kiện cổ nhất Việt Nam.
Và gần đây nhất là vào tháng 1 năm 2021, cây xanh bonsai trong vườn ông Lộc cũng đã xác lập kỷ lục.
Cây sanh bonsai có đường kính tán lớn nhất Việt Nam, với đường kính tán lên đến 6,2 m, chiều cao 5,5 m, hoành gốc 3,6 m, cây khoảng 120 tuổi.
Điểm độc đáo của cây sanh này là cây có tán lớn nhưng được tạo tác theo kiểu dáng cây bonsai.
Nên được xem là cây bonsai khủng nhất ở Việt Nam hiện nay.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, ngày hôm qua tại Hà Nội, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức gặp mặt kỷ niệm 75 năm.
Ngày truyền thống lực lượng cảnh sát giao thông ngày 21 tháng 2 năm 1946, ngày 21 tháng 2 năm 2021.
Trải qua 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, cùng với lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hà Nội đã không ngừng trưởng thành và lớn mạnh về mọi mặt.
Là lực lượng chủ công nòng cốt trên công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Đặc biệt, cùng với việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, lực lượng cảnh sát giao thông đã liên tục ra quân mở các đợt cao điểm.
Huy động tối đa lực lượng và phương tiện tham gia tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là các hành vi là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông, phát hiện bắt giữ nhiều loại hình tội phạm.
Với những thành tích kết quả đạt được trong 75 năm qua, lực lượng cảnh sát giao thông thủ đô đã được Đảng, Nhà nước, các cấp các ngành tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Hàng nghìn lượt tập thể cá nhân được trao tặng bằng khen, giấy khen.
Sẽ tiếp tục gia hạn đóng cửa sân bay Vân Đồn đến đầu tháng 3 năm 2020 để phục vụ và đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đây là thông tin vừa được Cục trưởng Cục Hàng không cho biết.
Thời gian gia hạn đóng cửa tạm thời cảng hàng không quốc tế Vân Đồn áp dụng từ 12 giờ trưa ngày 21 tháng 2 đến 6 giờ ngày 3 tháng 3 theo giờ địa phương.
Trước khi sân bay Vân Đồn bị đóng cửa do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, mỗi ngày sân bay này khai thác hai chuyến bay đi và đến từ thành phố Hồ Chí Minh với hai hãng bay là Vietjet Air và Bamboo Airways.
Hiện nay, các cán bộ nhân viên của Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn đang tự cách ly và sẽ hoàn thành tự cách ly tại nơi cư trú theo quy định đến hết ngày 2 tháng 3 năm 2021. Ubnd tỉnh Hải Dương vừa có thông báo mới mở rộng thêm nhiều đối tượng.